Thông tin liên quan đến vụ cối gây thương tích xảy ra tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa vừa ra quyết định khởi tố 24 bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định để điều tra xử lý.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại khu vực thi công tuyến đập đầu mối của thủy điện Mây Hồ.
Thuộc xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa do chưa thống nhất được đơn giá hỗ trợ.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ là chủ đầu tư với một số hộ dân trên địa bàn.
Nên các hộ dân đã ngăn cản không cho thi công.
Đơn vị thi công đã thuê Hoàng Quang Trương đến bảo vệ công trường.
Từ đây Trương đã liên hệ với một số đối tượng và thu nạp khoảng 60 người từ nhiều địa phương khác nhau.
Trương cùng đồng bọn cũng chuẩn bị hàng chục tuyếp sắt để làm hung khí ngăn cản người dân.
Vụ ẩu đả giữa hai bên đã khiến 17 người dân và 9 người của Trương bị thương tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Sapa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động giải tán đám đông.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.